Một tin vui cho những người tham gia giao thông khu vực Đông Bắc, công ty cổ phần Bắc Giang Lạng Sơn đã chính thức hoàn thành các điều kiện vận hành cuối cùng.
Để đưa cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn phục vụ miễn phí dịp Tết Canh Tý.
Thời gian vận hành miễn phí bắt đầu từ hôm nay 15 tháng 1, sau đó nhà đầu tư sẽ đánh giá lại toàn bộ hệ thống thu phí, hệ thống bảo đảm an toàn giao thông.
Đồng thời rà soát, đánh giá lưu lượng các ảnh hưởng khác nhằm thống nhất với tỉnh Lạng Sơn giải pháp khắc phục các tồn tại của phương án tài chính.
Hiện đoạn tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn mới tới huyện Chi Lăng và còn cách thành phố Lạng Sơn 30 km, cách cửa khẩu Hữu Nghị 43 km.
Công ty BOT Bắc Giang Lạng Sơn đang đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn báo cáo chính phủ các giải pháp bổ sung nguồn vốn ngân sách.
Để hoàn thành nốt đoạn Hữu Nghị Chi Lăng để tiến tới thông xe toàn tuyến.